Sau hơn một ngày xét xử, vào chiều nay, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên xét xử vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng Công ty Xây dựng Công trình Giao thông 1, gọi tắt là Senco 1, đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 7 bị cáo.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Cấn Hồng Lai, cựu tổng giám đốc Senco 1 và Phạm Dũng, cựu chủ tịch hội đồng thành viên Senco 1 từ 9 đến 10 năm tù, Lê Văn Long, cựu kế toán trưởng Senco 1 từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo khác bị đề nghị mức án từ 24 đến 42 tháng tù giam về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát còn đề nghị hội đồng xét xử tuyên buộc hai bị cáo Dũng và Lai.
Phải liên đới bồi thường cho nhà nước hơn 54,7 tỷ đồng tiền thiệt hại do không xác định giá trị thực tế quyền sử dụng đất khi tiến hành cổ phần hóa 4 khu đất.